Đáng báo động là loại ma túy này được bày bán công khai trên mạng xã hội, được trộn lẫn, sản xuất dưới hình thức bắt mắt trong các loại đồ ăn, nước uống khoái khẩu của học sinh sinh viên.
Điều này gây nên tâm lý hoang mang, lo lắng cho các bậc phụ huynh.
Một loạt vụ việc ngộ độc thực phẩm được ghi nhận trong thời gian vừa qua.
Ba em học sinh thuộc trường Trung học phổ thông Hoành Bồ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bị ngộ độc phải nhập viện do ăn gói kẹo lạ không rõ nguồn gốc.
5 bệnh nhân có triệu chứng lơ mơ, khó thở phải đưa đi cấp cứu khi ăn bánh có nhãn hiệu sô cô la Chiu Mark tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Và mới đây.
Một người phụ nữ tại phường Thịnh Liệt, Thanh Xuân, Hà Nội rơi vào trạng thái nguy kịch khi ăn hai miếng bỏng ngô do cậu con trai vô tình đặt mua trên mạng xã hội. Cái hạt bỏng ngô đó thì bà.